Tiếp tục hợp tác chặt chẽ với Việt Nam, ASEAN và các nước có liên quan trong việc.
Đảm an ninh an toàn, tự do hàng hải và hàng không.
ở thời điểm này có những khu vực

tình trạng ngập lụt này chưa từng

Nước lũ ở huyện Chương Mỹ và Mỹ Đức, Hà Nội đã bắt đầu rút, nhiều hộ gia đình đã bắt đầu từ nơi sơ tán trở về nhà. Tuy nhiên, điều lo ngại nhất hiện nay là việc thiếu nước sạch, mất vệ.
vấn đề bảo đảm sức khỏe phòng chống
dịch bệnh cho người dân
Sau khi mà nước rút thì.
Đảng ủy, Hội đồng dân, Ủy ban nhân dân.
Tập trung chỉ đạo các ban ngành.
Đoàn thể phối hợp với đoàn thanh niên.
Chỉ đạo phương châm là.
Nước rút đến đâu tổng vệ sinh môi trường đến đó.
Và thứ hai là đảm bảo về vấn đề là.
Hàng cứu trợ của các đơn vị.
Là cung cấp kịp thời về cho những người dân.
Các vấn đề mà liên quan.
Đảm bảo vệ sinh môi trường.
Không để dịch bệnh xảy ra.
Tổ chức tuyên truyền cho nhân dân.
Về công tác mà đảm bảo vệ sinh môi trường.
Cũng như là đảm bảo về vấn đề mà.
Phòng bệnh trong khi mưa lũ xảy ra.
Trên cơ sở xác định bảo đảm an toàn.
Về sức khỏe và tính mạng cho người dân.
Là quan trọng nhất, thành phố Hà Nội.
Đã chỉ đạo về các đơn vị y tế.
Hỗ trợ hàng nghìn lọ thuốc bôi ngoài da.
Lọ thuốc phòng và điều trị.
Bệnh đau mắt đỏ, đồng thời cử y bác sĩ.
Trực tiếp xuống địa bàn để hỗ trợ.
Việc tư vấn khám chữa bệnh miễn phí.
Cho người dân vùng lũ.
Đó là bệnh đau mắt đỏ, đấy là bệnh viêm da cơ địa hoặc là viêm da dị ứng hoặc là nấm, hay là một số bệnh về đường tiêu hóa do sử dụng vào cái nguồn nước nó có những cái hiện tượng ô nhiễm, thế nên là bà con rất dễ mắc một số những căn bệnh như vậy. Để ngăn ngừa dịch bệnh bùng phát.
Sở Y tế Hà Nội tăng cường đáp ứng.
Y tế và thực hiện các biện pháp.
Phòng bệnh tại những khu vực bị ngập.
Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội.
Phối hợp với trung tâm y tế hai huyện Chương.
Mỹ và Mỹ Đức, trạm y tế các xã.
Hướng dẫn cho người dân về cách sử dụng.
Chloramin B, phèn chua để xử lý.
Nước dùng cho sinh hoạt hàng ngày.
Bên cạnh đó, tích cực tuyên truyền cho.
Người dân vùng ngập úng biết cách phòng tránh.
Các dịch bệnh, các đơn vị sẵn sàng.
Phương án để nước rút đến đâu.
Hỗ trợ người dân xử lý môi trường.
Ngay đến đó, giảm thiểu thiệt hại.
Về người và tài sản của nhân dân.
Các trung tâm y tế, trạm y tế trong vùng.
Bị ngập lụt, bố trí lực lượng.
24 trên 24 giờ, chuẩn bị phương tiện.
Thuốc men để sẵn sàng tiếp nhận.
Và khám ngay cho người dân.
Thưa quý vị.
Sau nhiều phóng sự phản ánh về tình trạng.
Rác thải sinh hoạt ngập thị xã Sơn Tây.
Hà Nội thì người dân lại tiếp tục.
Phản ánh rác đang bủa vây chùa Trầm, huyện Chương Mỹ, Hà Nội. Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân. Hơn một tháng nay, người dân xã Phụng Châu và Tiên Phương.
Huyện Chương Mỹ, Hà Nội phải nín thở đi qua bãi rác dài gần cây số bốc mùi nồng nặc. Tại đây.
ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân
Không khỏi rùng mình, bịt mũi để chạy qua.
Thật nhanh. Theo người dân ở đây.
Thì nơi này theo quy định là điểm.
Tập kết rác thải sinh hoạt của người dân.
Hai xã này và sẽ có một đơn vị.
Đến thu gom để đưa rác thải.
Đến một nơi khác. Tuy nhiên.
Trong vài tháng nay, việc này không.
Được thực hiện, dường như tất cả các loại.
Rác thải sinh hoạt của người dân.
Thậm chí là chất thải được đổ.
Về đây và để trong một thời gian.
Dài là một điều kiện để cho.
Ruồi muỗi phát triển gây ô nhiễm.
Môi trường nghiêm trọng. Điều này.
Đang ảnh hưởng trực tiếp đến người dân nơi đây.
Tình trạng này mới xuất hiện khoảng.
2 tháng này thôi, vì là họ không tải được.
Được rác đi.
Cho nên là hiện tại là.
Nó ùn lên nhiều lắm, đổ sát đường.
Nên là rất là ảnh hưởng đến người đi lại.
Cảnh quan của môi trường nhất.
Bây giờ đây là khu du lịch nữa thì lại càng ảnh hưởng.
Nhiều cái gió là vào.
Trong nó siết tận ở trong.
Thôn Quyết Tiến kia, mùi mẹ kinh lắm.
Khủng khiếp luôn.
Ruồi bâu nhặng bậu hôi thối.
Tôi không chịu được, chả biết làm sao được cả.
Thế bây giờ dân người ta cứ ra người ta đổ.
Người xe đạp, người xe máy, người công nông.
Theo tìm hiểu, công ty môi trường.
Đô thị Xuân Mai là đơn vị.
Chịu trách nhiệm thu gom vận chuyển rác.
Đến nơi tập kết, công ty này.
Sẽ có trách nhiệm vận chuyển rác.
Từ những điểm trung chuyển lên.
Bãi rác Xuân Sơn, thị xã Sơn Tây.
Hà Nội. Tuy nhiên, do những
Vướng mắc trong quá trình giải phóng mặt bằng.
Các hộ dân trong vùng ảnh hưởng.
Của bãi rác Xuân Sơn khiến cho.
Người dân chặn xe vận chuyển không cho.
Chở rác vào bãi. Nếu để.
Tình trạng ứ đọng kéo dài thì.
Nguy cơ mắc bệnh của người dân rất lớn.
Mùi hôi thối từ rác thải sinh hoạt.
Xác chết động vật lâu ngày dễ.
Sinh bệnh về đường hô hấp, tim.
Gan, nhất là khi bãi rác.
Bừa bãi này nằm ngay gần đường.
Nhiều phương tiện qua lại, gần ao hồ.
Xa hơn, ảnh hưởng đến.
Mỹ quan du lịch của du khách khi đến.
Tham quan quần thể di tích Chùa Trầm.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Hải Phòng hơn 6 tỷ đồng.
Ủng hộ quỹ vì người nghèo.
Lộ trình tăng giá dịch vụ.
Tại sân bay được áp dụng trong tháng 10.
Một số đại lý đã đòi tăng giá vé máy bay.
Gây nhiều lo lắng cho người dân.
Hơn 6 tỷ đồng đã được hơn.
30.
Tập thể, đơn vị, doanh nghiệp.
Trên địa bàn thành phố Cảng đăng ký.
Ủng hộ quỹ vì người nghèo ngay tại.
Lễ phát động tháng cao điểm vì người nghèo.
Của thành phố Hải Phòng.
Với tinh thần chung tay vì người nghèo.
Không để ai bị bỏ lại phía sau.
Hải Phòng tập trung tuyên truyền.
Vận động đóng góp ủng hộ quỹ vì người nghèo.
Tạo nguồn lực giúp đỡ người nghèo.
Hộ nghèo, góp phần thực hiện mục tiêu.
Phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm an sinh xã hội.
Theo đó, Ban Thường trực Ủy ban.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố.
Vận động cán bộ, viên chức.
Người lao động trong các cơ quan đơn vị.
Doanh nghiệp, lực lượng vũ trang.
Đóng góp một ngày công làm việc.
Mỗi gia đình ở nội thành ủng hộ.
Đồng, gia đình ở ngoại thành.
Ủng hộ 15.000 đồng góp quỹ.
Vì người nghèo. Tại lễ phát động.
Hơn 30 tập thể, đơn vị doanh nghiệp.
Đăng ký và ủng hộ quỹ.
Vì người nghèo thành phố số tiền.
Hơn 6 tỷ đồng. Mới đây.
Tỉnh Ninh Thuận đã tổ chức lễ công bố.
Và đón nhận bằng chứng nhận nghệ thuật.
Làm gốm truyền thống của người.
Trăm làng Bào Trúc ở thị trấn Phước Dân.
huyện Ninh Phước, được Bộ Văn hóa.
Thể thao và Du lịch công nhận là.
Di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Việc công nhận này đúng.
Vào dịp đồng bào Chăm Ninh Thuận đang.
Vui đón lễ hội Katê truyền thống.
Của cộng đồng mình, cũng là cơ hội.
Để Ninh Thuận quảng bá những hình ảnh.
Du lịch độc đáo và qua đó.
Tạo nên một chuỗi sự kiện văn hóa.
Du lịch đặc trưng của địa phương.
Tại lễ công nhận, các nghệ nhân.
Ở làng gốm Bàu Trúc đã biểu diễn.
Các công đoạn làm gốm truyền thống.
Được bảo tồn hàng trăm năm.
Với tính nghệ thuật cao.
Các nghệ nhân kết hợp đôi tay khéo léo.
Với cảm xúc của mình để nặn ra.
Những sản phẩm gốm có mẫu mã phong phú.
Đa dạng nhưng vẫn bảo đảm.
Sự độc bản của mỗi sản phẩm.
Được công nhận là di sản văn hóa.
Phi vật thể cấp quốc gia.
Đồng bào Chăm làng gốm Bàu Trúc.
Rất phấn khởi và tiếp tục đẩy mạnh.
Công tác bảo tồn, phát huy tốt hơn nữa.
Các giá trị nghệ thuật độc đáo.
Để thu hút các nhà nghiên cứu.
Du khách trong nước và quốc tế.
Đến tham quan và tìm hiểu nhiều hơn.
Về sự độc đáo của một làng nghề.
Được cho là cổ xưa nhất Đông Nam Á.
Nằm trong chuỗi các hoạt động.
Của năm du lịch quốc gia với chủ đề.
Lào Cai Tây Bắc.
Tại thành phố Lào Cai, Tổng cục Du lịch.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Đã khai mạc Liên hoan ẩm thực Tây Bắc hai nghìn.
hai nghìn mười bảy đây là sự kiện văn hóa
Nhằm tôn vinh giá trị ẩm thực.
Quảng bá du lịch của tỉnh Lào Cai.
Và các tỉnh Tây Bắc đến với du khách.
Trong nước và quốc tế.
Liên hoan ẩm thực Tây Bắc.
Có sự tham gia của 11 tỉnh.
Thành phố với 55 gian hàng.
Gồm Hà Nội, Lào Cai.
Lai Châu, Điện Biên.
Hòa Bình, Yên Bái, Thái Nguyên.
Ninh Bình, Bắc Giang, Ninh Thuận.
Và Thừa Thiên Huế.
Trong tổng số 55 gian hàng tại liên hoan.
Có 22 gian giới thiệu.
Các sản phẩm ẩm thực tiêu biểu của các tỉnh.
Trưng bày các sản phẩm nông nghiệp.
Cây trồng, vật nuôi của địa phương.
Qua đó góp phần quảng bá.
Văn hóa ẩm thực của người dân các tỉnh.
Thành phố miền núi phía Bắc nói riêng.
Và trên khắp miền đất nước nói chung.
Đây cũng là dịp để du khách.
Tìm kiếm những món ăn dân dã.
Mang đậm nét văn hóa đặc trưng.
Của các vùng miền, tạo cơ hội.
Để giao lưu học hỏi giữa các đơn vị kinh doanh.
Đồng thời thúc đẩy phát triển.
Kinh tế thông qua nền công nghiệp ẩm thực.
Đẩy mạnh thương hiệu du lịch ẩm thực.
Ở Việt Nam.
Việc quá tải vào các giờ cao điểm.
Tại một số cảng hàng không hiện nay.
Chủ yếu do tốc độ tăng.
Các chuyến bay quốc nội.
Bởi vậy mới đây Cục Hàng không Việt Nam.
Đã điều chỉnh áp chính sách.
Hạ cánh với chuyến bay quốc nội.
Theo khung giờ để các hãng hàng không nội địa.
Điều chỉnh giờ bay, bảo đảm phù hợp.
Với năng lực khai thác của các sân bay.
Từ đầu tháng 10, Cục Hàng không Việt Nam.
Đã điều chỉnh tăng giá dịch vụ cất hạ cánh.
Nhằm bảo đảm đủ bù đắp.
Chi phí duy tu, bảo dưỡng, sửa chữa.
Đồng thời có nguồn tích lũy.
Để nâng cấp đầu tư mới đường băng.
Đường lăn trong bối cảnh ngân sách hạn chế.
Động thái này đã khiến.
Cho các hãng hàng không Việt Nam.
Đồng loạt tăng giá vé.
Theo tính toán, nếu áp dụng.
Các mức thu mới theo quyết định mới đây.
Của Bộ Giao thông Vận tải.
Chi phí đầu vào của các hãng hàng không.
Tăng thêm 161,53 tỷ đồng.
Thì chi phí cho một vé máy bay.
Sẽ tăng 4.531 đồng một hành khách.
Trong khi đó, giá phục vụ hành khách.
Và bảo đảm an ninh hành khách.
Quốc nội bình quân tăng 25.854 đồng một khách.
Tính chung tổng chi phí hành khách.
Phải trả thêm cho một vé máy bay.
Là 30.385 đồng.
Theo đó, với các chuyến bay quốc nội.
Giá phục vụ hành khách sẽ được điều chỉnh.
Tăng theo 4 giai đoạn.
Giai đoạn 1, mức thu áp dụng cho cảng hàng không.
Nhóm A là 75.000 đồng một khách.
Nhóm B 70.000 đồng một khách.
Nhóm C giữ nguyên như hiện nay 60.000 đồng một khách.
Như vậy, tại các cảng hàng không nhóm A, B.
Mức này đã tăng khoảng 7.
So với hiện hành.
Giai đoạn 2, mức giá áp dụng tương ứng.
Cho các hãng hàng không nhóm ABC.
Là 80.000 đồng, 75.000 đồng.
Và 60.000 đồng một khách.
Giai đoạn 3, khách bay nội địa.
Tại các cảng hàng không nhóm ABC.
Sẽ phải nộp tương ứng 85.000 đồng.
đồng và 60 đồng một khách.
Giai đoạn 4, mức giá cao nhất áp.
Tại cảng hàng không nhóm A là 100 đồng một khách.
Nhóm B 80.000 đồng một khách.
Nhóm C 60 đồng một khách.
Đối với khách bay quốc tế.
Việc điều chỉnh tăng sẽ được áp.
Theo lộ trình ba giai đoạn.
Giai đoạn 1, mức giá mới sẽ là 11.

So với mức giá hiện hành là 9.090 đồng.
Giai đoạn 2 áp mức 13.

Giai đoạn ba.

Theo các hãng hàng không.
Thực tế hiện nay, các hãng hàng không.
Đang thu hộ nhà chức trách hàng không.
Từ hành khách như phí phục vụ sân bay.
Phí soi chiếu an ninh.
Những loại phí này tách bạch với giá vé máy bay.
Nhưng sẽ được tính vào tổng mức chi phí.
Mà hành khách phải trả.
Theo những thông tin.
Như trên thì có thể thấy là.
Giá vé có tăng nhưng chỉ vài chục nghìn đồng.
Một vé. Tuy nhiên, sau khi lộ trình.
Tăng giá dịch vụ tại sân bay được công bố.
Thì một số đại lý đã đòi tăng giá vé.
Máy bay có đại lý tăng giá thêm.
Khoảng từ 100.000 tới 500.000 đồng.
Một vé. Điều này không chỉ ảnh hưởng.
Đến thị trường cạnh tranh của các hãng hàng không.
Mà còn gây lo lắng cho người dân.
Để làm rõ những thông tin này.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi.
Với ông Võ Huy Cường, Phó Cục trưởng.
Cục Hàng không Dân dụng Việt Nam.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước hết xin cảm ơn Phó Cục trưởng.
Đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa Phó Cục trưởng, trong thời gian gần đây.
Có nguồn tin cho rằng là các hãng hàng không.
Đã có cái sự điều chỉnh theo hướng là tăng giá vé.
Và giá vé chặng bay từ Hà Nội.
Đến thành phố Hồ Chí Minh thì đã lên tới.
Từ 3,3 đến 3,5 triệu đồng một vé.
Ý kiến của Cục Hàng không Việt Nam.
Về vấn đề này là như thế nào?
Mức giá cao nhất đối với hàng phổ thông.
Của Vietnam Airlines là khi kê khai.
Năm tháng 9 2015 là 3 triệu 150.
Triệu đồng.
Của Vietjet Air là 2 triệu.
Và mức giá cao nhất này.
Là giá tịnh.
Tức là chưa cộng.
Các khoản thuế.
Ví dụ như VAT.
Các loại phí như là phí phục.
Hành khách ví cho chiếu an ninh.
Và các loại phí khác.
Mà theo quy định của pháp luật.
Thế thì qua kiểm tra đấy.
Thì khẳng định rằng là.
Ta không. Không.
Bán quá cái mức giá.
Đã kê khai với Cục Hàng không Việt Nam.
từ đầu năm hai nghìn mười bảy
Thì các hãng hàng không đã có đề xuất.
Về giá sàn, giá trần cho vé máy bay.
Và Cục Hàng không Việt Nam cũng đã đưa ra.
Kịch bản về giá như là.
Giữ nguyên giá như hiện nay.
Tức là có giá trần nhưng mà giá sàn là 0 đồng.
Và thứ hai là tăng giá sàn lên hơn 0 đồng.
Bỏ giá trần.
Và kịch bản thứ ba là bỏ giá sàn.
Và cả giá trần. Tuy nhiên thì đến nay.
Vẫn chưa chốt được phương án vậy tại sao?
Lại có cái sự chậm trễ này, thưa Phó Cục trưởng?
Hiện nay vẫn chưa có gì thay đổi.
Trong cái việc quản lý giá.
Theo quy định của Luật Hàng không dân dụng Việt Nam.
Tức là ta ở Việt Nam.
Vẫn đang áp dụng cái khung giá.
Nó dao động từ 0 đồng.
Cho đến cái mức giá trần.
Được Bộ Giao thông Vận tải quy định.
Đối với chúng ta thì.
Các đường bay của chúng ta đều là.
Các đường bay có tính cạnh tranh cao.
Nên là việc.
Quy định giá sàn như thế.
Sẽ rất là.
Khó khăn cho các hãng.
Trong việc là.
Thu hút nguồn khách.
Thậm chí là cạnh tranh.
Hoặc là trong những cái đường bay mới.
Họ cũng cần phải có.
Tạo cái nhu cầu ban đầu.
Bằng việc áp dụng các mức giá giảm.
Như thế sẽ tạo điều kiện cho các hãng không.
Có tính linh hoạt hơn trong hoạt động kinh doanh.
Và chúng ta.
Quản cái mức giá trần.
Để đảm bảo rằng.
Có sự cân bằng về lợi ích.
Của các hãng hàng không.
Cũng như là người tiêu dùng.
Có một thực tế là tình trạng.
Chậm hủy chuyến trong hàng không vẫn diễn ra.
Và liệu rằng trong thời gian tới các hãng hàng không.
Có cái sự điều chỉnh tăng giá vé hay không, thưa Phó Cục trưởng?
Bởi vì điều này cũng khiến cho người dân.
Cảm thấy lo lắng.
Chậm hủy chuyến là điều.
Không mong muốn. Nhưng.
Nó vẫn xảy ra.
Và các hãng.
Cơ quan quản lý nhà nước.
Các đơn vị cung cấp dịch vụ hỗ trợ vận tải hàng không.
Thì cũng phải có những cái biện pháp.
Giải pháp để.
Làm sao giảm tối đa.
Cái tình trạng chậm chuyến hoặc hủy chuyến.
Lý do khách quan thì chúng ta.
Cũng có những cách.
Để giải pháp để hạn chế.
Còn những lý do về chủ quan.
Thì rất quyết liệt.
Tìm cách khắc phục.
Và một trong những cái.
Chuẩn bị cho cái mùa cao điểm.
Thì chúng tôi cũng thấy là các hãng cũng đã có kế hoạch.
Cụ thể về việc.
Định kỳ bảo dưỡng trước cao điểm.
Như vậy chuẩn bị cho cái mùa.
Cao điểm của Tết Dương lịch.
Và Tết âm lịch sắp tới.
Thì các hãng đã có kế hoạch đưa.
Bảo trì tàu bay.
Rồi chuẩn bị thêm.
Cái nguồn lực là thuê thêm tàu bay.
Thuê thêm phi công.
Rồi cho những người.
Có điều kiện thì có thể nghỉ phép.
Để toàn tâm toàn ý phục vụ.
Trong cái dịp cao điểm sắp tới. Một lần nữa xin cảm ơn Phó Cục trưởng đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân. Trong phần tin quốc tế, Tây Ban Nha cân nhắc các biện pháp khẩn cấp đối với Catalonia. EU cải tổ.
một lần nữa xin cảm ơn phó cục trưởng